Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Trương Minh Khê.
Trú tại huyện Trảng Bom, tù trung thân về tội giết người.
Theo cáo trạng, Khê và một phụ nữ sống với nhau như vợ chồng tại xã An Viễn.
Nhưng đến tháng 4 năm 2022 thì cả hai chia tay.
Trước đó vào khoảng tháng 2, vợ chồng Khê cho vợ chồng anh Lê Văn S tạm trú tại xã An Viễn.
Vay số tiền 5 triệu đồng và anh S đã trả lại cho Khê.
Đến ngày 10 tháng 6 năm 2022, người phụ nữ này đến phòng trọ tại xã An Viễn.
Đòi tiền từ Khê nhưng không được nên đã đánh Khê.
Tức giận, Khê mở cốp xe lấy kéo đâm liên tiếp vào người phụ nữ này.
Khiến nạn nhân tử vong và Khê bị bắt sau đó.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng cùng trú tại quận Thanh Khê.
Gồm Nguyễn Nhật Tân và Võ Lê Hoàng Tú.
Về hành vi tàng trữ vận chuyển.
Mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Theo điều tra, tháng 9 năm 2022, Tân đi ăn nhậu với một người bạn tên Sang.
Chưa rõ lai lịch và được tặng một khẩu súng.
Có thời gian sợ bị người nhà phát hiện, Tân đem súng sang nhà Tú nhờ cất giữ hộ.
Mặc dù nhiều lần biết là Tân sử dụng, mặc dù nhiều lần biết là Tân gửi súng nhưng Tú vẫn đồng ý và nhận cất giữ giúp.
Sau lần đầu được tặng súng, Tân nảy sinh ý định và thích và có ý thích sưu tập súng.
Nên thường xuyên lên mạng xã hội để tìm hiểu, nghiên cứu các thiết.

Và bản vẽ về súng đạn các loại, đồng thời muốn độ chế thành nhiều kiểu khác nhau.
Nhưng chưa thực hiện.
Tân đặt mua 5 khẩu súng khác để đưa vào bộ sưu tập.
Ngày 17 tháng 8, Tân đi vắng lại sợ con nhỏ nghịch chơi.
Nên tiếp tục nhờ Tú giữ hộ 6 khẩu súng và đạn kèm theo.
Ngày 27 tháng 8, do có liên quan đến một vụ gây dối trật tự công cộng.
Tân đã khai ra số súng trên đang giữ tại nhà Tú.
Qua kết luận giám định của phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố.
Thì số súng đạn trên đều có tính năng tác dụng như vũ khí quân dụng.
Lực lượng công an tỉnh Nghệ An vừa kịp thời giải cứu hai nạn nhân là trẻ em.
Trong quá trình bị bán làm nhân viên một quán massage tại địa bàn huyện Diễn Châu.
Ngày 13 tháng 9, qua công tác nắm tình hình.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã phát hiện đối tượng Lương Thị Phuông.
Sinh năm 2005, trú tại bản Lưu Thắng, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn.
Có hành vi đưa hai bé gái 13 tuổi trú tại xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn.
Lên xe ô tô để bán vào làm nhân viên quán massage.
Lực lượng chức năng đã lập các tổ chốt chặn trên các tuyến đường nghi vấn.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày đã giải cứu thành công hai bé gái.
Đang bị đưa đến một quán massage ở khu vực bãi biển Diễn Hải, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Hiện hai bé gái sau khi được lực lượng công an trấn an động viên.
Thì đã được bàn giao cho chính quyền địa phương và gia đình.
Qua đây thì lực lượng công an cũng khuyến cáo gia đình, nhà trường.
Và chính quyền địa phương cần phải quan tâm sát sao hơn nữa với các em.
Nhất là các bé gái.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền, trang bị cho các em những kỹ năng cần thiết.
Để có thể cảnh giác trước các phương thức thủ đoạn của các đối tượng xấu.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Ngô Quan Duy, trú tại thành phố Cần Thơ.
Và Nguyễn Thị Tuyết Loan, chú tại tỉnh Bến Tre.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng năm 2018, Duy và Loan quen biết rồi về ở chung với nhau.
Đến khoảng tháng 6 năm 2021, thông qua mạng xã hội.
Do biết bị hại trú tại thành phố Con Tum có nhu cầu tìm người cúng tâm linh.
Để chữa bệnh cho anh trai nên Duy cùng Loan đã thêu dệt.
Tự dựng lên nhiều câu chuyện không có thật để tạo lòng tin.
Lấy tiền của bị hại qua việc thực hiện các nghi thức cúng làm phép.
Trong thời gian từ ngày 27 tháng 6 năm 2021 đến ngày 26 tháng 5 năm 2022.
Qua những câu chuyện của các đối tượng, bị hại đã tin tưởng.
Và chuyển 56 lần cho Duy với tổng số tiền là 2,5 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền trên, Duy và Loan đã sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Kết thúc phiên tòa.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Ngô Quan Duy 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Loan 13 năm tù.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, một trong những nguyên nhân chính khiến cho thiệt hại.
Của các vụ cháy nổ ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Là do khả năng phản ứng, kỹ năng xử lý của người dân vẫn còn nhiều hạn chế.
Chính vì vậy mà trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đã triển khai xây dựng hàng trăm mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và lắp đặt các điểm chữa cháy công cộng.
Nhằm tập huấn các kỹ năng xử lý khi có tình huống cháy nổ xảy ra.
Giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại về tính mạng và tài sản của người dân.
Ngõ 607 đường Điện Biên, thành phố Yên Bái.
Nơi sinh sống của gần 30 hộ dân với hàng trăm nhân khẩu.
Người dân ở đây cho biết đây là ngõ một chiều, lối vào rất hẹp.
Vì vậy, nếu có tình huống cháy nổ xảy ra.
Thì các phương tiện chữa cháy sẽ không thể tiếp cận được.
Nhiều năm liền, người dân phải sống trong tâm trạng bất an. Tổ dân phố số 7 chúng tôi là đa số nhân dân bám theo mặt đường Kim Đồng và đường Điện Biên, mà đa số cũng là kinh doanh, nhà xây nhà san sát, nhưng mà đặc biệt là cái ngõ, cái đường thoát hiểm là rất là ít nhà có. Thì qua đó chúng tôi đã xây dựng được những điểm gọi là tổ liên gia phòng cháy chữa cháy. Trong tổ liên gia này chúng tôi lắp cũng bầu tổ trưởng đàng hoàng. Ngoài ra trong tổ chúng tôi.
Số ngõ nhân dân ở thì đường vào ngõ là tương đối hẹp, ô tô khi mà có hoạn ra sẽ cháy sẽ không vào được.
Xuất phát từ đặc điểm tình hình thực tế, Công an phường Minh Tân đã tham mưu đề xuất.
Phối hợp với các tổ dân phố, huy động các nguồn lực xã hội hóa.
Triển khai xây dựng hai mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và lắp đặt 6 điểm chữa cháy công cộng.
Khi mà có cái hộp chữa cháy này và chúng tôi cũng được hướng dẫn.
Và được tuyên truyền cái cách sử dụng cái bình chữa cháy.
Thì bản thân tôi cũng như là những người dân ở trong ngõ này cũng cảm thấy rất là yên tâm.
Khi cũng yên tâm một phần nào đó khi mà gia đình hoặc là những người xung quanh.
Chẳng may có xảy ra hỏa hoạn thì chúng tôi cũng có biết có cách.
Tức là ngay cái sơ cứu ban đầu là chúng tôi cũng đã biết cách để xử lý.
Từ khi thành lập mô hình điểm chữa cháy công cộng và mô hình tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Thì đã góp phần nâng cao ý thức của người dân trong cái quá trình mà phòng cháy.
Và chữa cháy.
Tại địa bàn cơ sở, qua đó thì góp phần thắng lợi mục tiêu.
Biến mỗi người dân thành một người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy tại địa bàn.
Trên địa bàn toàn tỉnh Yên Bái hiện có 55 mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và 118 điểm chữa cháy công cộng với hàng nghìn thành viên tham gia.
Thôn bản tổ dân phố trên địa bàn tỉnh đã thành lập đội dân phòng.
Cùng với đó, các mô hình như trường học an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Khu dân cư, chợ an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đã có phần nâng cao nhận thức và đồng thời huy động được sức mạnh.
Của các tầng lớp nhân dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Trước tiên là nhân dân rất đồng thuận bởi vì là mang chính lại cái sự an toàn cho gia đình họ khi kinh doanh hoặc là trong những quá trình xảy ra sự cố ở địa bàn. Thế nên là chúng tôi hưởng ứng và rất mong muốn là có nhiều mô hình hoạt động hơn nữa về vấn đề này ở khu dân cư để đảm bảo sự an ninh cho nhân dân. Công tác phòng cháy chữa cháy là trách nhiệm của toàn xã hội.
Vì vậy, bên cạnh việc đổi mới, nâng cao chất lượng công tác tuyên truyền.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng sẽ tiếp tục xây dựng và củng cố lực lượng phòng cháy chữa cháy ngay tại cơ sở.
Đặc biệt là những cơ sở địa bàn trọng điểm có nguy cơ cháy nổ cao.
Góp phần thực hiện thắng lợi phương châm từng nhà an toàn, từng khu phố an toàn.
Từng xã phường an toàn.
Để tiếp nhận sự ủng hộ, chia sẻ của các cơ quan đơn vị, tổ chức doanh nghiệp, nhà hảo tâm.
Đối với các nạn nhân trong vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng tại số nhà 37.
Ngách 29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội được thuận tiện.
Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội thông báo số tài khoản tiếp nhận chính thức như sau.
Tên tài khoản.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội.
Quỹ cứu trợ.
Số tài khoản 3761 0905 7260 91049 tại Kho bạc Nhà nước Hà Nội.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Thanh Xuân cũng tiếp nhận qua số tài khoản 3761 0905 1158.

Tên tài khoản.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc quận Thanh Xuân.
Ủy ban Mặt trận Tổ.
Quốc Việt Nam.

Nội dung chuyển khoản.
Hỗ trợ các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Mọi sự ủng hộ của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhà hảo tâm và phương án hỗ trợ.
Sẽ được thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đảm bảo công bằng, công khai, đúng mục đích, đúng đối tượng.
Tố bị can đối với ông Phạm Đình Cự.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Việc quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ông Cự được cho tại ngoại.
Nhưng cấm đi khỏi nơi cư trú.
Liên quan đến vụ án này.
ngày mười ba tháng chín
Công an tỉnh Phú Yên đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Đỗ Duy Vinh.
Cựu giám đốc Sở Tài chính.
Tỉnh Phú Yên cùng với tội danh trên.
Theo điều tra, năm 2000.
Khi còn đương chức, Đỗ Duy Vinh.
Đã tham mưu cho Phạm Đình Cự.
Ký thông báo cho phép một doanh nghiệp.
Trên địa bàn chuyển nhượng gần 1.200 m hai đất.
Tại thành phố Tuy Hòa trái quy định.
Cho một ngân hàng có chi nhánh tại địa phương.
Cơ quan điều tra xác định.
Việc tham mưu và ký thông báo trên của ông Vinh.
Ông Cự là trái quy định.
Gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Số tiền trên 10 tỷ đồng.
Qua 3 ngày xét xử.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Đã tuyên phạt 16 năm tù giam.
Đối với bị cáo Võ Thị Huyền Trang.
trú tại huyện Vũng Liêm.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng.
Với vỏ bọc là người có uy tín.
Tại địa phương, Trang đã đứng ra.
Tổ chức nhiều dây hụi cho các hụi viên.
Tại các huyện Vũng Liêm, Mang Thít, thành phố Vĩnh Long.
Tỉnh Vĩnh Long và huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre.
từ tháng sáu năm hai nghìn mười tám
Đến tháng 4 năm 2020.
Bị cáo Trang đã đứng ra.
Tổ chức 29 dây hụi.
Với 644 phần hụi.
Trong khoảng thời gian này, do muốn có tiền tiêu xài cá nhân.
Nên bị cáo Trang đã nảy sinh ý định.
Chiếm đoạt tiền của các hụi viên.
Bằng cách tự lấy ý kiến hụi viên kêu hốt hụi.
Trong các dây hụi nhưng không hỏi ý kiến.
Các hụi viên, lập nhiều phần hụi khống.
Vào các dây hụi, lập tên khống.
Vào các dây hụi gom tiền.
Nhưng không giao cho hụi viên hoặc giao một phần.
Để chiếm đoạt số tiền còn lại.
Trong quá trình làm việc với cơ quan điều tra.
Cũng như tại tòa, bị cáo Trang đã thành khẩn khai báo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Võ Thị Huyền Trang 16 năm tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc trả lại tiền cho các bị hại.
Số tiền hơn 5 tỷ đồng đã chiếm đoạt.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa tuyên phạt.
Bị cáo Hồ Văn Được trú tại tỉnh Kiên Giang.
Năm năm tù về tội mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Năm tù về tội sử dụng.
Trái phép chất ma túy, tổng hợp hình phạt.
Bị cáo Lãnh 22 năm tù.
Theo cáo trạng đầu năm 2000.
Hồ Văn Được đến tp hcm mua một bịch ma túy.
Với số tiền 12 triệu đồng.
Sau đó được mang về cất giấu trong phòng.
Để sử dụng và chia nhỏ ra bán lại cho các con nghiện khác.
Để kiếm lời.
Đến ngày 19 tháng 6 năm hai nghìn.
Được bị bắt quả tang khi đang bán ma túy.
Cho các đối tượng nghiện tại nhà.
Thu giữ gần 49 gram ma túy đá.
Được thừa nhận trước đó đã bán.
Bảy lần, 7 bịch ma túy.
Cho các con nghiện để thu lời bất chính.
Số tiền 3.200.000 đồng.
Ngoài hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hồ Văn Được còn thực hiện hành vi tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Lần cho ba con nghiện khác trong phòng ở.
Tại nhà riêng của Được.
Ấp Thành Phụng Tây, xã Đông Hưng, huyện An Minh.
Cùng với sự phát triển của khoa học công nghệ.
Internet đã mang lại nhiều lợi ích cho xã hội.
Với trẻ em, internet là một trong những kênh.
Cung cấp kiến thức, giải trí quan trọng.
nhất là trong giai đoạn chuyển đổi số như hiện nay.
Tuy nhiên nếu.
Không được hướng dẫn kiểm soát tốt.
Thì không gian này lại tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Rủi ro gây ảnh hưởng đến sự phát triển của trẻ.

Cơ ẩn sau những clip có nội dung xấu độc. Cái vấn đề xâm hại trẻ em trên môi trường mạng.
Nó thường diễn ra dưới một số những cái hình thức.
Như là cô lập, bắt nạt trẻ em trên môi trường mạng.
Gửi những cái tin nhắn, những cái nội dung độc hại.
Không phù hợp với cái lứa tuổi, sự phát triển của trẻ em.
Và đặc biệt là cũng có những cái trường hợp.
Dụ dỗ trẻ em để xâm hại tình dục trẻ em.
Việc dành nhiều thời gian hơn trên các nền tảng.
Mạng xã hội có thể khiến cho trẻ em là.

Nạt trực tuyến, thậm chí là bị dụ dỗ.
Lôi kéo vào các hành vi vi phạm pháp luật.
Chỉ tính riêng năm 2022, có tới gần 370.000 cuộc gọi.
Đến tổng đài bảo vệ trẻ em 115.
Với gần 28.000 cuộc gọi được lập hồ sơ.
Và hơn 1.500 ca can thiệp hỗ trợ.
Trong số này có 419 cuộc gọi báo cáo.
Về hoạt động xâm hại trẻ em trên môi trường mạng.
Những cái ca, những cái trường hợp mà.
Liên quan đến trẻ em bị bạo hành.

Ở nhà trẻ em gặp những dấu hiệu.
Về tâm trí thì là năm nay.
Những cái con số đó thì đều.
Có những cái tỷ lệ tăng lên.
Một cách rõ rệt so với năm ngoái.
Gần như là trẻ em của chúng ta rất lo sợ.
Và các em thường là không thông báo.
Thủ phạm xâm hại trẻ.
Thương mại mình là ai.
Đây nó cũng là một trong những cái.
Mà làm ảnh hưởng đến cái việc là.
Gia đình, nhà trường cũng như là các cái đơn vị.
Cung cấp dịch vụ cho các em.
Không nắm được những cái thông tin kịp thời.
Nhằm giảm thiểu những rủi ro tác động.
Đến trẻ em trên môi trường số.
Từ năm 2020 đến nay.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Công an.
Đã phối hợp chặt chẽ, đồng hành.
Cùng xử lý các vấn đề trẻ em trên môi trường mạng.
Trong đó có việc xử lý.
Các thông tin xấu độc trên mạng xã hội.
Kiên quyết yêu cầu doanh nghiệp.
Cung cấp dịch vụ nước ngoài gỡ bỏ thông tin vi phạm.
Điểm nhấn của chương trình.
Bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Là triển khai những giải pháp công nghệ.
Nhằm chặn, lọc, gỡ bỏ nội dung không phù hợp.
Một trong những cái giải pháp.
Kỹ thuật tiêu biểu.
Mà mạng lưới VnCorp đã triển khai trên nền.
Trên trang web.
Đó là cái công cụ mà tra cứu website độc hại trẻ em.
Trên môi trường mạng.
Trang web này thì sẽ hỗ trợ cho các bố mẹ.
Trong cái việc là có thể tra cứu các cái website.
An toàn để cho trẻ sử dụng.
Cũng như là kiểm tra cái việc.
Tuân thủ các nguyên tắc.
Thiết lập cuộc sống số.
Mà đã được thiết lập.
Giữa cha mẹ và con cái.
Lứa tuổi tiếp cận với Internet trên điện thoại di động.
Ngày một trẻ hóa.
Nguy cơ trẻ em bị xâm hại trên không gian mạng.
Cũng dần tăng lên.
Chỉ khi nào các nội dung xấu độc bị ngăn chặn.
Thì khi đó các em mới được phát triển.
Một cách toàn diện và an toàn.
Theo Sở Y tế Hà Nội.
Tính đến tối qua, còn 36 nạn nhân.
Trong vụ cháy trung cư mini ở Khương Hạ, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đang điều trị tại các bệnh viện.
Bạch Mai, Xanh Pôn, Hà Đông, Đại học Y Hà Nội.
Và Quân y 103.
Trong sáng nay, 6 bệnh nhân đã được ra viện.
Chưa ghi nhận thêm ca tử vong.
Trong số các ca đang điều trị.
Có một phụ nữ mang thai.
Đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Chín trẻ em điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Sanh Pôn và Bạch Mai.
Nhiều ca vào viện với chẩn đoán ngạt khói.
Theo dõi ngộ độc khí co, suy hô hấp.
Một số ca đa vết thương do bỏng nhiệt.
Gãy xương, chấn thương cột sống.
Theo dõi viêm phổi do ngạt khói.
Hiện có 6 ca nặng nguy kịch.
Chủ yếu điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai.
Số còn lại mức độ trung bình và nhẹ.
Nhiều ca sức khỏe đã ổn định.
Thành phố Hà Nội đã quyết định tạm dừng.
Tổ chức các hoạt động sự kiện văn hóa thể thao.
Vui chơi giải trí đến hết ngày 17 tháng 9.
Để chia sẻ nỗi đau buồn, mất mát.
Của các gia đình nạn nhân trong vụ cháy.
Trung cư mini ở quận Thanh Xuân vừa qua.
Cũng như nhanh chóng triển khai chính sách hỗ trợ.
Khẩn cấp cho các nạn nhân.
Theo đó, thành phố hỗ trợ trực tiếp.
Bằng tiền mặt là 37 triệu đồng.
một người thiệt mạng và mười hai triệu bốn trăm linh nghìn đồng
Một người bị thương. Riêng đối với trẻ em.
Quỹ bảo trợ trẻ em thành phố hỗ trợ thêm.
Năm triệu đồng một trẻ thiệt mạng và 10 triệu đồng.
Một trẻ bị thương phải điều trị tại bệnh viện.
Cùng với đó, thành phố Hà Nội cũng hỗ trợ tiền thuê nhà.
Với mức 5 triệu đồng một hộ.
Thời gian hỗ trợ không quá 6 tháng.
Đối với sinh viên, công nhân, người lao động thuê.
Hoặc ở ghép tại căn hộ, hỗ trợ mỗi cá nhân.
1.500.000 đồng một tháng.
Thời gian hỗ trợ không quá 6 tháng.
Thành phố Hà Nội cũng hỗ trợ toàn bộ.
Chi phí điều trị cho những người bị thương.
Hỗ trợ tiền mua sách vở, đồ dùng học tập.
Đối với trẻ em các gia đình trong vụ cháy.
Với mức 5 triệu đồng một trẻ.
Hỗ trợ hỏa táng chi phí khác như áo quan.
Túi đồ khâm liệm, bình cho hỏa táng.
Xe tang đưa nạn nhân về các địa phương.
Hoặc đến đài hóa thân Hoàn Vũ Văn Điển.
Ngoài việc dừng các hoạt động sự kiện văn hóa.
Thể thao vui chơi giải trí đến hết ngày 17 tháng 9.
Vào 8 giờ ngày 18 tháng 9.
Tức ngày thứ hai, các cơ quan đơn vị.
Từ Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đến cơ sở.
Sẽ đồng loạt tổ chức dành một phút.
Mặc niệm các nạn nhân đã tử vong trong vụ cháy.
Thưa quý vị, thực tế để hạn chế.
Xảy ra cháy nổ thì công tác phòng ngừa.
Đề cao ý thức trách nhiệm của người dân.
Là yếu tố quyết định. Việc phát hiện sớm.
Xử lý đúng cách, kịp thời với đủ nhân lực.
Phương tiện tại chỗ sẽ giảm thiểu thiệt hại.
Về người và tài sản do cháy nổ gây ra.
Nhận thức rõ vấn đề này, thời gian qua.
Cấp ủy chính quyền, đặc biệt là người dân.
Trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã triển khai.
Và nhân rộng mô hình tổ liên gia an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Qua đó đã mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Khu chợ Bầu, phường Lương Khánh Thiện.
Thành phố Phủ Lý, hầu hết các hộ gia đình.
Ở đây vừa kết hợp làm nhà ở.
Vừa kinh doanh nên lúc nào cũng chứa.
Nhiều loại hàng hóa, ý thức được.
Nguy cơ cháy nổ tiềm ẩn nên các hộ dân.
Ở đây đều tự nguyện tham gia các tổ.
Liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Mỗi tổ đã tự trang bị ít nhất.
Một bình chữa cháy xách tay, dụng cụ phá rỡ.
Và lắp đặt hệ thống chuông báo cháy.
Liên kết với các hộ trong tổ.
Bản thân tôi là người.
Kinh doanh mặt hàng điện tử cho nên tôi.
Thấy công việc tham gia tổ liên gia.
Là hết sức cần thiết nếu như.
Xảy ra các sự cố và cháy nổ.
Và không có sự liên kết.
Giữa các gia đình cũng như là.
Mọi người xung quanh thì cái thiệt hại.
Thường thường là rất lớn, cho nên là.
Tôi và gia đình hoàn toàn.
Ủng hộ chủ trương này.
Qua đây cũng nâng cao ý thức của mọi người.
Trong công tác phòng chống cháy nổ.
Đảm bảo an toàn cho cuộc sống thường ngày.
Cũng như trong công việc làm ăn kinh doanh buôn bán.
Còn với những con ngõ sâu, khó tiếp cận.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ như thế này. Từ ngày chung tay.
Lắp đặt điểm chữa cháy công cộng.
Cũng khiến người dân nơi đây thêm an tâm.
Phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý.
Là khu phố nhiều ngõ hẻm.
Với hệ thống nhà ống được xây dựng kiên cố.
Liền kề. Thực tế, nhờ sự vào cuộc tích cực.
Của tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và các dụng cụ sẵn có.
Của điểm chữa cháy công cộng.
Mà người dân ở đây đã kịp thời tổ chức chữa cháy.
Ngay từ khi sự cố cháy nổ mới phát sinh.
Từ ngày lắp đặt bình chữa cháy ở đây.
Thì chúng tôi đã tự.
Các tổ liên gia đã tự.
Giải quyết được một số cái vụ cháy.
Và sau khi có vụ cháy.
Thì các tổ liên gia đã bấm chuông.
Và tất cả gia đình đã.
Ra chữa cháy.
Điển hình là ngày 26 tháng 5.
Tháng 6 thì có một cái vụ cháy.
Cột điện rất là quan trọng.
Và làm ảnh hưởng.
Thì các tổ dân phố.
Cùng cái tổ liên gia đã ra.
và chữa cháy kịp thời.
Không có xảy ra hậu quả gì nghiêm trọng.
Từ đầu năm 2023 đến nay.
Lực lượng công an tỉnh Hà Nam.
Đã kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Hơn 77.500 lượt hộ gia đình.
Nhà ở để kết hợp sản xuất kinh doanh.
Các đơn vị địa phương.
Trong tỉnh đã tập trung tuyên truyền.
Vận động 100% hộ gia đình, hộ kinh doanh.
Mở lối thoát nạn thứ hai.
Xây dựng 667 mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng.
Tổ chức thực tập 152 phương án chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ.
Tại các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Với cái sự vào cuộc quyết tâm.
Chỉ đạo rất hết sức quyết liệt.
Của các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh.
Thì phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cũng đã phải trực tiếp.
Thành lập các tổ kiểm tra.
Do lãnh đạo đơn vị là tổ trưởng.
Đồng thời đó là chúng tôi cũng phải tăng cường.
Gần 40 cán bộ chiến sĩ.
Của phòng PC7 cho.
Công an các huyện, thị xã, thành phố.
Để trực tiếp làm công tác tuyên truyền.
Vận động và kèm với đó thì.
Cũng phải đánh giá rằng là công an.
Cấp huyện cũng đã vào cuộc.
Hết sức khẩn trương với tinh thần.
Là tranh thủ tối đa.
Các cái thời gian kể cả là vào.
Buổi tối để đến.
Tận từng hộ gia đình.
Tuyên truyền vận động.
Việc thành lập các mô hình tổ liên gia an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Sẽ giúp người dân hiểu hơn.
Về công tác phòng ngừa cháy nổ.
Xác định đây là trách nhiệm, nghĩa vụ.
và quyền lợi của mỗi người, mỗi gia đình.
Để bố trí kinh phí, nguồn lực.
Thỏa đáng cho công tác phòng chống cháy nổ.
Góp phần bảo đảm phòng chống cháy nổ.
Từ sớm, từ xa, hạn chế thiệt hại.